Hiện đang là thời điểm bước vào mùa khô hanh, cũng là thời điểm bà con nhân dân lên nương chuẩn bị bước vào vụ sản xuất mới.
Việc đốt nương rẫy diễn ra khá phổ biến, khiến nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Nhằm hạn chế đến mức tối đa cháy rừng có thể xảy ra trong mùa khô năm nay.
Thì các ngành trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã đẩy mạnh các hoạt động nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng của người dân.
Và đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Huyện Nậm Nhùn có trên 74.000 hectare rừng, tỷ lệ che phủ rừng đạt trên 53.
Các xã có diện tích rừng lớn như xã Hua Bum, Trung Trải, Nậm Trà.
Bước sang các tháng mùa khô cuối năm 2017, đầu năm 2018 nhằm hạn chế các vụ cháy rừng xảy ra.
Huyện Nậm Nhùn đã đẩy mạnh công tác kiện toàn lại các ban chỉ đạo quản lý bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng.
Tại 11 xã thị trấn tổ chức ký cam kết bảo vệ rừng giữa trưởng bản với chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về luật bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng tới đông đảo người dân.
Trong năm 2017, 146 cuộc họp thôn bản đã được tổ chức với 7.305 lượt người tham gia.
Bên cạnh đó, huyện Nậm Nhùn cũng tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng tại một số xã.
Nhờ vậy, ý thức phòng chống cháy rừng của nhân dân đã được nâng lên rất nhiều.
Cùng với các ban chỉ đạo các xã thị trấn, 75 tổ chuyên trách bảo vệ rừng hoạt động.
Tại các thôn bản trên địa bàn huyện cũng đã phát huy được hiệu quả trong công tác phòng chống cháy rừng.
Thường xuyên cử lực lượng ứng trực tuần tra để phát hiện và kịp thời ngăn chặn cháy rừng có thể xảy ra.
Đối với những khu vực có nguy cơ cháy rừng cao, lực lượng chức năng tổ chức phát đường băng cản lửa.
Với cách làm đó, từ đầu mùa khô đến nay, huyện Nậm Nhùn đã không để xảy ra vụ cháy rừng nào. Ngay vào đầu mùa khô thì chúng tôi đã triển khai việc tuyên truyền tới người dân tại các thôn.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng trong những tháng mùa khô nắng nóng tới là rất cao.
Tuy nhiên, với những phương án, kế hoạch phòng chống cháy rừng cụ thể thiết thực.
Huyện Nậm Nhùn nói riêng và tỉnh Lai Châu nói chung hứa hẹn sẽ giảm thiểu tối đa các vụ cháy rừng diễn ra.